các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong 10 ngày thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và chỉ thị số 11 của thành phố.
Công an tp Hcm đã bố trí lực lượng tổ chức 886 chốt, trạm kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cấp gần 1.400 tài khoản thực hiện kiểm soát người ra vào các chốt chạm bằng phần mềm quản lý di biến động.
Kiểm tra hơn 74.500 lượt phương tiện và hơn 27.300 người.
Lập biên bản xử lý 211 trường hợp vi phạm chỉ thị số 16 với số tiền 418 triệu đồng.
Ngoài ra, công an thành phố cũng tổ chức 863 tổ tuần tra.
Lập biên bản xử phạt 53 trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 với số tiền 106 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Công an thành phố đã phối hợp với các sở ngành tổ chức thẩm định và cấp phát tổng cộng 128.021 phôi giấy đi đường.
Đối với các đối tượng được phép ra đường theo quy định.
Đối với công tác an sinh xã hội, công an các địa phương phối hợp với các ban ngành sở tại.
Hỗ trợ đi chợ giúp 746.778 hộ dân.
Phối hợp với các ngành chức năng lập hồ sơ đưa về khu tập trung 1.290 trường hợp người lang thang cơ nhỡ trên địa bàn thành phố.
Để có biện pháp xử lý phù hợp nhằm hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Song song với công tác phòng chống dịch, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố được giữ vững ổn định.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương sự nỗ lực cố gắng của tập thể cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và yêu cầu công an thành phố tiếp tục ứng dụng, khai thác nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư vào khai báo y tế phòng chống dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Công an tp Hồ Chí Minh bên cạnh nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Không được lơ là mất cảnh giác đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự, tránh bị động bất ngờ.
Trước âm mưu lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước của các thế lực thù địch.
Dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an quyết định tặng bằng khen đối với 15 cá nhân thuộc Công an thành phố.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân phối hợp với Cục Y tế, Bộ Công an và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Tổ chức buổi tập huấn kỹ năng phòng chống dịch COVID-19 cho 300 cán bộ chiến sĩ là học viên Học viện An ninh Nhân dân.
Đây là hoạt động quan trọng nằm trong kế hoạch của Học viện An ninh Nhân dân về tăng cường lực lượng làm nhiệm vụ hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Đồng Nai.
Mục tiêu của buổi tập huấn nhằm trang bị cho học viên những kiến thức cần thiết, kỹ năng ứng phó, xử trí các tình huống trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch COVID 19 tại các địa bàn vùng đỏ.

Sĩ luôn sẵn sàng tiên phong tham gia phòng chống dịch của Học viện An ninh Nhân dân, góp phần cùng cả nước quyết thắng đại dịch COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều vụ vi phạm các quy định về phòng chống dịch thời gian qua đã được xử lý nhanh, kịp thời.
Cho thấy sự vào cuộc hết sức tích cực, khẩn trương của các cấp các ngành, địa phương trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời khẳng định không có vùng cấm ngay cả đối với những vi phạm của cán bộ làm công tác phòng chống dịch.
Từ thực tiễn trên cũng cho thấy, ngoài việc xử lý nghiêm minh, kịp thời, còn đòi hỏi trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên trong công tác phòng chống dịch. Bình Định miễn nhiệm giám đốc sở du lịch vì vi phạm quy định phòng chống dịch. Bình Thuận đình chỉ chủ tịch phường không đảm bảo an toàn chống dịch. Hà Nội xử lý nghiêm cán bộ chốt trực tổ chức ăn đêm tại huyện Thạch Thất. Những vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch đang là những thách thức không nhỏ trong cuộc chiến với đại dịch COVID-19.
Chức năng tỉnh Bình Định vừa miễn nhiệm chức vụ giám đốc Sở Du lịch đối với ông Nguyễn Văn Dũng vì đi chơi golf trong lúc tỉnh này đang thực hiện giãn cách xã hội, vi phạm quy định số 101 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.

Điển hình như khởi tố cán bộ Tổng cục Đường bộ Việt Nam do cấp thẻ luồng xanh sai quy định.
Bình Thuận đình chỉ chủ tịch phường không đảm bảo an toàn chống dịch.
Tạm đình chỉ ba cán bộ ở Lâm Đồng vì vi phạm phòng chống dịch, vân vân. Nhiều người người ta bất bình là đúng, bởi vì.